Thưa quý vị, Bộ Y tế mới đây đã có văn bản nêu rõ, người đứng đầu các cơ sở tiêm chủng chịu trách nhiệm nếu thông tin tiêm chủng của người dân bị sai sót, không được cập nhật kịp thời, ảnh hưởng đến việc cấp hộ chiếu vaccine, phục vụ cho việc đi lại giao thương quốc tế.
thưa quý vị bộ y tế mới đây đã có văn bản nêu rõ người đứng đầu các cơ sở tiêm chủng chịu trách nhiệm nếu thông tin tiêm chủng của người dân bị sai sót không được cập nhật kịp thời ảnh hưởng đến việc cập nhật kịp thời ảnh hưởng đến việc cập nhật kịp thời
thưa quý vị bộ y tế mới đây đã có văn bản nêu rõ người đứng đầu các cơ sở tiêm chủng qualche đơn vị trực thuộc bộ y tế y tế các bộ ngành về việc làm sạch dữ liệu tiêm chủng vắc xin phòng covid mười chín và triển khai ký xác nhận hỗ trương vắc xin
Các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế, y tế các bộ ngành ra soát, xác thực, bổ sung thông tin sai lệch.
Còn thiếu của người dân tiêm chủng trên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19.
Hoàn thành trước ngày 30 tháng 4 năm 2021.
Tổ chức ra soát xử lý dứt điểm các phản ánh của người dân về thông tin tiêm chủng COVID-19.
Trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 và duy trì việc xử lý phản ánh theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại công văn số 9458 bit cntt trước ngày 25 tháng 4 năm 2021.
Thực hiện ký số toàn bộ đối tượng tiêm chủng đã được xác thực đúng thông tin.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư theo hướng dẫn của Bộ Y tế tại công văn số 1908 BIT CNTT.
Hoàn thành trước ngày 25 tháng 4 năm 2021.
Cùng ngày, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh thành phố cũng về việc.
Làm sạch dữ liệu tiêm chủng COVID-19 và triển khai ký.
Nhận hộ chiếu vaccine. Tại văn bản, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Giao tổ công tác đề án 06 của các tỉnh thành phố.
Chủ trì chỉ đạo thực hiện làm sạch dữ liệu về tiêm chủng covid mười chín.
Theo công văn số 1495 BIT CNTT ngày 24 tháng 3 năm 2022.
Về việc đôn đốc bổ sung xác thực thông tin tiêm chủng covid mười chín.
Phục vụ kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thời gian hoàn thành trước ngày 5 tháng 5 năm.
Thực hiện ký số toàn bộ đối tượng tiêm chủng đã được xác thực đúng thông tin.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thời gian hoàn thành hai nội dung này trước ngày 30 tháng 4 năm 2022.
Cả hai văn bản này, Bộ Y tế nêu rõ, người đứng đầu các cơ sở tiêm chủng.
Chịu trách nhiệm nếu thông tin tiêm chủng của người dân bị sai sót.
Không được cập nhật kịp thời, ảnh hưởng đến việc cấp hộ chiếu vaccine.
Phục vụ cho việc đi lại giao thương quốc tế.
Bộ Y tế cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố, các đơn vị trực thuộc lập danh sách cán bộ đầu mối.
Phụ trách công tác tiêm chủng, bao gồm các thông tin họ và tên.
Đơn vị, chức vụ, số điện thoại gửi về Bộ Y tế để phối hợp.
Trong việc làm sạch dữ liệu và cấp hộ chiếu vaccine.
Báo cáo kết quả triển khai các nội dung trên về Bộ Y tế.
Qua Cục Công nghệ Thông tin, bản mềm gửi về địa chỉ email.
Trước ngày mùng 5 đến ngày mùng 6 tháng 5 năm hai nghìn.
Để tổng hợp báo cáo tổ công tác đề án 06 của chính phủ.
và báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó, thông tin tại hội nghị trực tuyến hướng dẫn triển khai.
Cấp hộ chiếu vaccine và quán triệt việc bổ sung xác thực.
Thông tin tiêm vaccine phòng COVID-19 do Bộ Y tế tổ chức.
Sáng ngày 4 tháng 4 cho biết, theo Bộ Công an, tính đến thời điểm đó.
Trong số 154 triệu mũi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Gửi sang đã xác thực đúng thông tin được hơn 112 triệu mũi tiêm.
Còn lại hơn 41 triệu mũi tiêm đã xác thực sai thông tin.
Các chuyên gia cho biết khi thông tin bị sai sẽ không cấp được hộ chiếu vaccine.